Theo đó, trên thực tế, lượng nước đổ về Hồ Hòa Bình khác xa so với dự báo của cơ quan khí tượng.
Với chênh lệch rất lớn từ 6.000 đến 10.000 mét khối trên giây, khiến mực nước trong hồ tăng cao bất thường.
Lần đầu tiên trong lịch sử, Hồ Hòa Bình đã phải mở 8 cửa đáy để xả lũ.
Khiến mực nước sông Hồng, sông Thái Bình tăng nhanh đột biến.
Rõ ràng, rất cần những giải pháp cấp bách để khắc phục đối với công tác dự báo trong những đợt mưa lũ tới.